Dù các hiệp sĩ đều hoạt động tự nguyện, xả thân vì nghĩa, vì một thành phố bình yên, nhưng vụ việc xảy ra tối ngày 13 tháng 5 cũng đặt ra yêu cầu nên hay không nên giữ mô hình này. Và nếu giữ thì phải có cơ chế bảo vệ các hiệp sĩ ra sao.
Thực tế, hầu hết các nhóm hiệp sĩ hoạt động tự phát theo kiểu 5 không, không đăng ký với cơ quan chức năng, không có quy chế hoạt động, không có kinh phí hoạt động, không có công cụ hỗ trợ và không được đào tạo kỹ năng phòng chống tội phạm.
Phải có một sự cân nhắc rõ ràng về cái nghiệp vụ và công cụ hỗ trợ, thì không thể nào một chiến sĩ mà có lòng dũng cảm như thế mà lại lao vào những tên hay là những cái đối thủ, đối tượng manh động có vũ khí như thế thì rất là nguy hiểm.
Nó đang thiếu quy chế cho nên cái hình thành đó là tự phát. Họ không có đăng ký và không có cái xét duyệt gì cả. Thì thật ra cái nhóm này nó đang rất là biến động.
Tôi biết là.
Công an các cái phường và các cái cơ quan điều tra thì cũng tiếp nhận không ít các cái đối tượng do các cái nhóm.
Mà thật ra cũng khó phân định bởi vì là cái nhóm đó nó có ổn định hay không, và cái việc bắt giữ của người dân đó là một cái tổ chức hay không phải là một cái tổ chức.
Đến thăm các hiệp sĩ đang điều trị tại bệnh viện ngày 14 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cho biết.
Sẽ làm việc với công an thành phố để tìm biện pháp bảo vệ các hiệp sĩ không quản nguy hiểm, xả thân bảo vệ bình yên cho người dân.
Lời cam kết của người đứng đầu chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện quan điểm rõ ràng hơn đối với mô hình hiệp sĩ đường phố.
Bắt giữ đối tượng phạm tội là trách nhiệm của mọi công dân, trong đó có các hiệp sĩ. Vì thế, đừng để họ đơn độc trước bọn tội phạm ngày càng hung hãn và manh động.
nội đau và mất mát
Khi các hiệp sĩ nằm xuống, nỗi đau và mất mát thật khó có thể bù đắp được.
Nhưng tự bản thân họ, các hiệp sĩ chắc chắn là không quá ân hận vì đây là hành động tự nguyện.
Họ tự nguyện và bất vụ lợi trong việc góp sức đem lại bình yên, an toàn cho cuộc sống, trong đó có chính cuộc sống của gia đình mình.
Trong khi tình hình an ninh trật tự tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang khiến cho các cơ quan chức năng đau đầu.
Thì tại Hà Nội, đô thị lớn thứ hai của cả nước, mô hình 141 vẫn phát huy được hiệu quả.
Bằng chứng là trong nhiều năm trở lại đây, tình hình an ninh trật tự đường phố.
Đặc biệt là các địa bàn nội thành được duy trì ổn định.
Riêng khu vực ngoại thành, tỷ lệ tội phạm được giảm thiểu đáng kể.
Đặc biệt là từ khi có lực lượng 141 triển khai tại các khu vực ngoại thành.
Thưa quý vị và các bạn, trải qua gần 7 năm thực hiện, mô hình 141 với sự tham gia của cảnh sát hình sự.
Cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động đã trở thành thương hiệu của Công an Hà Nội.
Từ đây, nhiều đối tượng hình sự cộng cán đã bị phát hiện và bắt giữ.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự và sự yên tâm của người dân thủ đô.
Ra đời trong bối cảnh tình hình hoạt động của các loại tội phạm và các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2011 có những diễn biến phức tạp.
Mô hình 141 Công an thành phố Hà Nội với kế hoạch trực diện tấn công tội phạm ngay trên đường phố thủ đô.
Đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ và tin tưởng của người dân.
Bất kể nắng mưa, ngày đêm, khi tổ công tác 141 trực chốt.
Ở đâu cũng nhận được sự giúp đỡ của người dân.
Anh em rất nhiệt tình ngăn chặn được nhiều các cái vụ như giả dụ như đua xe này.
Bản thân mình cũng cảm thấy cũng thấy thoải mái vì các cái tội phạm này nó được ngăn chặn được cho người dân.
Tôi thấy có những cái trường hợp là các anh ở đây, các anh ấy bắt được một cái hội.
Mà nó trong cái cốp xe của nó có rất nhiều vũ khí.
Đấy là cái rất tốt để mà.
Phòng cho dân, đấy, phòng cho dân để đảm bảo cái an.
Theo thống kê chưa đầy đủ, từ khi thành lập đến nay.
Năm tổ công tác 141 của Công an thành phố Hà Nội đã kiểm tra, xử lý 191.771 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Phạt hành chính hơn 112 tỷ đồng, phát hiện bắt giữ hơn 6 vụ.
Gần 7 đối tượng có dấu hiệu tội phạm bàn giao cho các đơn vị điều tra, xác minh, xử lý theo thẩm quyền.
Với những kết quả đạt được từ công tác phòng chống.
Lực lượng 141 thật sự đã đi vào tiềm thức, tình cảm của nhân dân thủ đô. 141 này là người dân rất là ủng hộ. Hầu hết là mọi người đều thấy, bởi vì mình là phát hiện ra những cái vụ việc hình sự đấy nó sẽ làm an tâm hơn cho mọi người tham gia đi đường. Nhiều trường hợp nhiều bác dừng xe xuống bảo đấy, cái trường hợp ấy cậu bắt là đúng, người ta không đội mũ bảo hiểm như thế cậu bắt để xử lý cho người ta nhớ. Có nhiều người các bác cao tuổi cũng thế, nhiều các bác sẵn sàng ra, nhiều người chống đối cho anh em chẳng hạn, dừng xe xuống không chấp hành còn chửi bới anh em thì các bác sẵn sàng, các bác chỉ mặt trường hợp đấy bảo là.
Với sự chủ động và ngày càng hoàn thiện mình.
Mô hình lực lượng 141 đã và đang góp phần quan trọng trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông của thủ đô Hà Nội.